Mà Zambia nhắm tới là tham gia chương trình hoãn thanh toán nợ do nhóm G20 hậu thuẫn. Mục tiêu là giảm lệ thuộc vào bên ngoài, tăng tự chủ đối với một số dược phẩm cơ bản, đồng thời duy trì nguồn cung thuốc chữa bệnh với giá cả phải chăng. Đây là một phần của kế hoạch tổng thể chiến lược dược phẩm châu Âu mà Ủy ban châu Âu đang đổ tiền ra để gây dựng.
Kể từ khi đại dịch COVID-19 bộc lộ những khiếm khuyết của hệ thống chăm sóc sức khỏe tại các nước thành viên Liên minh châu Âu.
Chiến lược dược phẩm có 4 mục tiêu cụ thể.
Thứ nhất là bảo đảm tất cả các bệnh nhân có đủ thuốc chữa bệnh ngay lập tức và trong mọi hoàn cảnh.
Thứ hai là tự sản xuất dược phẩm cơ bản, không để bị bên ngoài bắt chẹt buộc phải mua những thuốc cơ bản với giá cao. Thứ ba là tận dụng lợi thế của.
Và công nghệ mới để giảm ô nhiễm trong quá trình sản xuất dược phẩm và cuối cùng là giảm sự phụ thuộc vào nguyên liệu thô có nguồn gốc từ các nước bên ngoài Liên minh châu Âu.
Ủy ban châu Âu cũng muốn dùng chiến lược này để hỗ trợ ngành công nghiệp dược phẩm, là ngành đóng góp lớn cho nền kinh tế châu Âu.
Bằng cách tạo ra việc làm có tay nghề cao và đầu tư nhiều cho nghiên cứu.
Khan hiếm dược phẩm cơ bản là tình huống bất ngờ đối với các nước châu Âu.
Các hãng dược phẩm châu Âu đã chuyển hầu hết việc sản xuất dược phẩm cơ bản sang các nước châu Á.
Từ 30 năm nay hầu như chỉ tập trung cho các loại thuốc đặc trị, thuốc mới, giá bán cao hơn nhiều và lợi nhuận cao tương ứng.
Khi đại dịch bùng phát thì khan hiếm tại châu Âu lại không phải là các loại thuốc đặc trị, thuốc mới.
Mà là những loại thuốc rất cơ bản, giá rất rẻ là kháng sinh, giảm đau, aspirin và paracetamol.
Có lẽ trước đây, không ai ở châu Âu lường trước được rằng sẽ có ngày không thể nhập khẩu được những loại thuốc đơn giản này.
Chiến lược dược phẩm châu Âu muốn khắc phục nhược điểm này.
Hiện nay có tới khoảng 60% nguyên liệu dược phẩm cho công nghiệp dược toàn thế giới là từ Ấn Độ và Trung Quốc.
Đa số không phải là nguyên liệu đặc biệt hay khó tìm.
Muốn tự chủ sản xuất thuốc chữa bệnh thì tất nhiên là phải tự chủ về nguyên liệu.
Chuyển sản xuất về châu Âu, ngoài chuyện chi phí nhân công cao còn phải tốn kém để thỏa mãn các tiêu chí môi trường.
Vì sản xuất dược phẩm cũng là ngành gây ô nhiễm, chi phí sản xuất một viên thuốc cảm tại châu Âu chắc chắn sẽ cao hơn.
Ngoài ra, chuyển một dây chuyền sản xuất dược phẩm từ châu Á về châu Âu sẽ phải mất ít nhất 2 năm nếu đã có sẵn nhà máy.
Còn nếu xây nhà máy từ đầu thì phải là 5 năm.
Ví dụ như ở Pháp, tới 80% nguyên liệu cho ngành dược đang phải nhập khẩu từ Trung Quốc.
Chiến lược dược phẩm châu Âu mà Ủy ban châu Âu công bố là một cách gián tiếp thừa nhận mặt trái của cung cách sản xuất và phân phối dược phẩm trong 30 năm trở lại đây.
Một châu Âu dẫn đầu thế giới về công nghệ dược phẩm, vậy mà từ nhiều năm nay, khan hiếm dược phẩm vẫn thỉnh thoảng là vấn đề.
Không phải là khan hiếm các loại thuốc đặc trị đắt tiền hay liệu pháp trị liệu tiên tiến, mà lại là những dược phẩm đã tồn tại từ hàng chục năm nay, công thức không còn là bí mật, có thể sản xuất dễ dàng với chi phí thấp.
Đối với nhiều loại thuốc xưa này vẫn rất hữu ích, các hãng dược tìm cách hạ giá thành bằng cách tạo ra chuỗi cung ứng dài hơn, phức tạp hơn và do đó mong manh hơn.
Đại dịch COVID-19 cho thấy những điểm yếu bất ngờ của cung cách sản xuất toàn cầu hóa. Điều đó cho thấy những sản phẩm cơ bản vẫn luôn có giá trị không gì thay thế được.
Khi đại dịch bùng phát, nhiều người đã vội đi mua đồ dự trữ như bột mì và giấy vệ sinh, chứ không phải là tôm hùm hay rượu sâm panh.
Bệnh viện hay hiệu thuốc thiếu dược phẩm thì chủ yếu là thiếu các loại thuốc thông dụng. Từ giữa tháng này, Thượng viện Pháp đã phải thông qua dự luật bắt buộc dự trữ thuốc cơ bản.
Hôm nay, hàng nghìn người dân Ấn Độ tại khu vực phía đông nam của nước này đã sơ tán tránh bão Niva, dự kiến mang theo mưa lớn tại khu vực duyên hải vào đêm nay và rạng sáng mai.
Nivar được dự báo là cơn bão có sức tàn phá nghiêm trọng, với sức gió vùng gần tâm bão lên tới 120 km một giờ, giật trên 145 km một giờ. Nhà chức trách Ấn Độ đã triển khai hàng nghìn nhân viên cứu hộ sẵn sàng ứng phó bão tại các bang Tamil Nadu, Andhra Pradesh.
Và Puducherry. Để đề phòng nguy cơ do bão, giới chức địa phương thông báo cho học sinh, viên chức nghỉ học và làm, đóng cửa các cơ quan công quyền, trừ các cơ quan xử lý tình huống khẩn cấp.
Do ảnh hưởng của bão, mưa lớn đã xuất hiện tại nhiều khu vực và sẽ còn kéo dài trong những giờ tới.
Cơ quan An toàn Hàng không châu Âu đã bắt đầu tiến trình xem xét cấp phép bay trở lại cho dòng máy bay 737 MAX của tập đoàn Boeing.
Cơ quan An toàn Hàng không châu Âu đã đưa ra đề xuất hướng dẫn tiêu chuẩn bay.
Xác định các điều kiện an toàn cho phép dòng máy bay Boeing 737 MAX hoạt động trở lại.
Tài liệu này sẽ được lấy ý kiến đóng góp trong 28 ngày trước khi đưa ra quyết định cuối cùng.
Quyết định cuối cùng có thể được công bố vào giữa tháng 1 năm sau.
Cơ quan an toàn hàng không châu Âu tin tưởng các máy bay Boeing 737 MAX có thể sẵn sàng sải cánh trên bầu trời châu Âu.
Sau quá trình đánh giá độc lập về dòng máy bay này trong khoảng 20 tháng với sự tham gia của 20 chuyên gia.
Số nạn nhân thiệt mạng trong các vụ tấn công khủng bố trên khắp thế giới.
tiếp tục giảm trong năm hai nghìn mười chín
Xung đột vẫn là động cơ chính của các hành động khủng bố.
Trong khi khủng bố cực hữu đang nổi lên tại nhiều nước phương Tây.
Đây là nhận định được Viện Kinh tế và Hòa bình đưa ra trong báo cáo chỉ số khủng bố toàn cầu 2020.
Theo Viện Kinh tế và Hòa bình, số nạn nhân thiệt mạng trong các vụ tấn công khủng bố năm 2019.
Đã giảm 15% so với năm trước đó, xuống còn 13.826 người.
Tuy nhiên, có 89 người thiệt mạng trong các vụ tấn công do các phần tử cực hữu gây ra tại Bắc Phi.
Tây Âu và châu Đại Dương trong năm 2019, tăng tới 250% so với năm 2014.
Và là nhiều nhất trong vòng 50 năm qua.
Báo cáo chỉ số khủng bố toàn cầu 2020 cũng nhấn mạnh.
Xung đột vẫn là động cơ chính của khủng bố.
Với hơn 96% số nạn nhân thiệt mạng là ở các quốc gia đang trải qua xung đột.
Afghanistan và Nigeria là hai quốc gia có hơn 1.000 nạn nhân thiệt mạng.
Thưa quý vị, theo các chỉ số kinh tế hiện tại,
Kinh tế Trung Quốc nhất định đạt mức tăng trưởng dương.
Đây là nhận định của Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Tại hội nghị bàn tròn 1+6 lần thứ 5 ở Bắc Kinh.
Hội nghị bàn tròn thường niên 1+6 diễn ra giữa Thủ tướng Trung Quốc.
Với người đứng đầu 6 tổ chức kinh tế quốc tế lớn là Ngân hàng Thế giới.
Quỹ tiền tệ quốc tế, Tổ chức Thương mại Thế giới, Tổ chức Lao động Quốc tế.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế và Hội đồng Ổn định Tài chính.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường nhấn mạnh rằng Trung Quốc sẽ tiếp tục.
Thực hiện trách nhiệm của mình với tư cách là một quốc gia đang phát triển.
Đồng thời nhắc lại sự ủng hộ của Trung Quốc đối với các tổ chức thế giới.
Trước đó, Tổng cục Thống kê Trung Quốc cho hay tổng sản phẩm quốc nội của nước này.
Trong 3 quý đầu năm nay tăng trưởng.